Đoàn công tác của Bộ Quốc phòng do Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Dẫn đầu thăm và làm việc tại thành phố Hải Phòng.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch bày tỏ vui mừng khi thấy Đảng bộ, chính quyền, quân và dân.
Thành phố Hải Phòng đã phát huy tốt truyền thống thành phố cảng Trung Dũng.
quyết thắng và đạt được nhiều thành tựu to lớn trong nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Đại tướng mong muốn thành phố Hải Phòng tiếp tục quan tâm thực hiện tốt nhiệm vụ.
Quốc phòng, quân sự địa phương, phối hợp chặt chẽ với Đảng ủy Quân khu 3.
Và các quân chủng, đơn vị đóng quân trên địa bàn, góp phần giữ vững an ninh quốc phòng.